Còn tại tỉnh Phú Yên, trong ngày 1 tháng 7, toàn tỉnh đã ghi nhận 74 ca mắc COVID-19.
Với diễn biến phức tạp của dịch bệnh, đặc biệt trên địa bàn đã ghi nhận các ca F0 tại một số chợ truyền thống.
Thì công tác truy vết lấy mẫu xét nghiệm được triển khai trên diện rộng và công việc này được các lực lượng chức năng thực hiện xuyên đêm.
Đây là một trong 5 nhóm lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 trong cộng đồng, khu giãn cách và khu cách ly của thành phố Tuy Hòa.
Những người được lấy mẫu được xác định có liên quan tiếp xúc với các ca nhiễm COVID-19 trong cộng đồng.
Ngoài khu vực này phải làm trong đêm, một số khu vực cách ly khác và các khu giãn cách của tỉnh.
Lực lượng làm nhiệm vụ cũng tiến hành lấy mẫu để xét nghiệm trên diện rộng hơn.
Với tinh thần khẩn trương, thành phố Tuy Hòa đã lấy mẫu xét nghiệm xong đối với tiểu thương có nguy cơ cao của các chợ.
Khi Phú Yên xác định được các ca nhiễm từ tiểu thương và F0 vào chợ.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật cũng đã tham mưu cho ngành y tế.
Điều động các nhân viên lấy mẫu của các địa phương mà hiện tại chưa có cái trường hợp F1 trên địa bàn.
Để về hỗ trợ cùng với trung tâm y tế thành phố Tuy Hòa.
Trong đó, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật cũng đã hỗ trợ nhân lực lấy mẫu trên địa bàn.
So với những ngày trước thì hiện nay kết quả xét nghiệm các mẫu COVID-19 sớm hơn.
Nhờ Phú Yên có thêm một phòng xét nghiệm được Viện Pasteur Nha Trang hỗ trợ.
Số máy xét nghiệm tăng lên với 4 máy và 2 máy tách chiết tự động.
Năng lực xét nghiệm đã được nâng lên đạt 4.000 mẫu một ngày.
Và khả năng trong những ngày tới đạt 10 mẫu một ngày.
Tiếp tục truy vết thần tốc các đối tượng là F1, F2, F3 để rồi có cái biện pháp cách ly theo đúng quy định.
Hiện nay cái năng lực xét nghiệm của tỉnh đã lên cao khoảng 4.
Nếu lấy mẫu kịp thời thì 4.000 đến 8.000, thậm chí là 10.000 mẫu.
Chúng tôi sẽ tăng cường cái xét nghiệm nhanh, có kết quả nhanh để có gì để khoanh vùng.
Chúng tôi có cái biện pháp vừa có cách ly.
Cái nào cần tháo cách ly để cho tiến hành hoạt động sản xuất bình thường.
từ ngày hai mươi tám tháng một
Đến 8 giờ sáng ngày 2 tháng 7, Phú Yên ghi nhận 186 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Có nhiều F có lịch sử di chuyển phức tạp.
Nên trong giai đoạn đầu này, công tác truy vết và xét nghiệm được Phú Yên xác định là rất quan trọng.
Giúp xác định được nguồn lây nên cần phải được thực hiện nhanh chóng, thần tốc.
Với mục tiêu kiểm soát dịch bệnh lây lan trong cộng đồng trong thời gian sớm nhất.